Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã tiếp xúc cử tri thành phố Phủ Lý.
Sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đã đưa ra kiến nghị một số vấn đề như.
Cần có giải pháp hữu hiệu để giải quyết tình trạng ô nhiễm môi trường nước của sông Nhuệ, sông Đáy.
Tình trạng mất an toàn vệ sinh thực phẩm, việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã tiếp thu các đề xuất kiến nghị của cử tri.
Để xem xét, giải quyết và chỉnh Quốc hội trong kỳ họp tới.
Tại buổi tiếp xúc, Đại tướng Ngô Xuân Lịch cũng nêu rõ một số vấn đề được nhân dân quan tâm.
Thông báo về kết quả quân sự quốc phòng năm hai nghìn mười tám.
Nhân dịp này, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã thăm hỏi, tặng quà các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Một số gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Phủ Lý.